Thời gian qua, tình trạng lấn chiếm lòng lề đường đã và đang có những diễn biến phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc xử lý vi phạm hành lang an toàn đường bộ.
Tỉnh Quảng Trị tổ chức giải tỏa hành lang an toàn đường bộ trên tuyến quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh nhánh đông đoạn đi qua địa bàn.
Buôn bán ngay trên lòng lề đường, không còn vỉa hè dành cho người đi bộ.
Đây là hành vi vi phạm hành lang an toàn đường bộ đã và đang diễn ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Ngày 15 tháng 6, Chi cục Quản lý đường bộ 2.5, Cục Quản lý đường bộ 2 đã triển khai giải tỏa các trường hợp vi phạm hành lang trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị. Mình mà giải.
trong tháng cao điểm giải tỏa hành lang an toàn đường bộ lực lượng chức năng đã triển khai giải tỏa trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn tỉnh quảng trị
hàng trăm lều quán và biển hiệu quảng cáo cũng như cây cối đã được tháo rỡ di rời
Trong tháng cao điểm giải tỏa hành lang an toàn đường bộ, lực lượng chức năng đã triển khai giải tỏa trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị. Hàng trăm lều quán và biển hiệu quảng cáo.

Vấn đề lập lại trật tự an toàn giao thông đường bộ, xử lý nghiêm các trường hợp lấn chiếm lòng lề đường, vỉa hè trên địa bàn tỉnh Quảng Trị là hết sức cần thiết.
Nhưng về lâu dài, để người dân không tái phạm, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng và chính quyền địa phương cũng như sự tự giác của người dân.